Thì mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin về thời tiết.
Vâng, áp thấp nhiệt đới đang mạnh dần lên thành bão.
Do chịu tác động bởi áp thấp nhiệt đới nên Hà Nội ngày hôm nay sẽ đón nhận những cơn mưa lớn.
Tuy xen kẽ những cơn mưa, thế nhưng thời tiết trong ngày vẫn khá oi nóng với mức nhiệt là 32 34 độ.
Còn thành phố Hồ Chí Minh thì thời tiết lại khá mát mẻ với mức nhiệt là 29 đến 32 độ.
Tuy nhiên, về chiều tối sẽ xuất hiện mưa rông.
Dù là mưa không lớn nhưng gió giật trong cơn rông được dự báo là có thể lên tới mức cấp 8.
Chính vì vậy nên khi xuất hiện rông lốc thì quý vị cần tìm nơi tránh trú an toàn.
Không di chuyển trên đường để tránh gặp những tình huống nguy hiểm.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.